Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ tỉnh Hòa Bình về địa phương tiêu thụ, bắt giữ hai đối tượng.
Ngoài lượng lớn ma túy, lực lượng công an còn thu giữ hai khẩu súng quân dụng, 61 viên đạn cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trước đó, công an huyện Triệu Sơn bắt giữ đối tượng Lê Huy Đại, trú tại xã Hợp Thắng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 345 viên hồng phiến.
Mở rộng vụ án, đến ngày 12 tháng 10, lực lượng công an bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Đồng, trú tại tỉnh Hòa Bình, là đối tượng chuyên cung cấp ma túy cho Đại về bán tại tỉnh Thanh Hóa.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đồng, lực lượng công an thu giữ khoảng 1.500 viên hồng phiến, một bánh heroin đã được chia nhỏ có trọng lượng khoảng 300 gram.
Hai khẩu súng quân dụng, 61 viên đạn, hơn 100 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác như 15 kíp nổ, dao kiếm các loại.
Theo điều tra ban đầu, đầu tháng 9 năm 2023, Đại quen biết với Đồng. Từ đây hai đối tượng thiết lập đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Hòa Bình về Thanh Hóa tiêu thụ.
Hơn 100 bình khí cười không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa được công an quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng phát hiện thu giữ.
Chiều qua, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Ngũ Hành Sơn phối hợp với công an phường Khuê Mỹ tiến hành mật phục bắt quả tang một đối tượng trú tại địa phương.
Đang điều khiển xe ô tô tải vận chuyển 40 bình kim loại chứa khí cười.
Tiếp tục đấu tranh, hai tổ công tác đồng loạt khám xét hai địa điểm khác trên địa bàn, phát hiện thêm 50 bình kim loại chứa khí cười chưa qua sử dụng và 18 vỏ bình.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, tài xế vận chuyển khai số bình khí cười trên được đặt mua qua mạng xã hội, sau đó vận chuyển về cất giấu và bán lại kiếm lời.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng.
Hà Sĩ Trung, Trần Gia Khoa, Trần Duy Khang và Nguyễn Duy Khánh dù chỉ mới 15, 17 tuổi nhưng đã cùng nhau mang hung khí đi cướp tài sản.
Nhóm đối tượng này vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội khởi tố bắt tạm giam.
Theo thông tin ban đầu, do bỏ nhà đi lang thang cần tiền tiêu xài nên rạng sáng ngày 8 tháng.
Bốn đối tượng trên đã tụ tập bàn bạc chuẩn bị hai dao nhọn.
Đi trên các tuyến phố thuộc địa bàn thành phố Hà Nội để tìm cơ hội cướp tài sản.
Sau khi phát hiện nạn nhân ở đường Tố Hữu, các đối tượng đã lao vào khống chế, hành hung và cướp xe máy.
Sau đó di chuyển đến huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên để lẩn trốn.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận.
Trước đó đã gây ra hai vụ cướp tài sản khác cũng bằng thủ đoạn tương tự.
Tại khu vực Hồ Linh Đàm và ngã tư Khuất Duy Tiến Lê Văn Lương.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành củng cố hồ sơ.
Làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo quy định.
Giao cấu với người dưới 16 tuổi, Trần Sĩ Huỳnh, 42 tuổi.
Trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng vừa phải nhận quyết định khởi tố để phục vụ công tác điều tra.
Theo điều tra vào cuối tháng 8, ông Huỳnh gặp một bé gái dưới 16 tuổi.
Đang làm việc tại quán ăn.
Sau đó ông Huỳnh xin số điện thoại rồi kết bạn Zalo nhắn.
Qua lại. Đến sáng ngày 2 tháng 10, ông Huỳnh hẹn bé gái đến một khách sạn rồi quan hệ tình dục.
Người nhà bé gái sau đó phát hiện nên trình báo cơ quan công an.
Kết quả điều tra của cơ quan công an cho thấy.
Việc ông Huỳnh quan hệ tình dục với bé gái trên là do nạn nhân tự nguyện.
Thế nhưng đủ yếu tố cấu thành tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Cùng với việc phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cơ quan điều tra thành phố Bảo Lộc cũng đã ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Huỳnh.
Thưa quý vị, với lượng mưa dự báo ở miền Trung có nơi lên tới 700 mm trong 2 ngày tới.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia đã nâng cảnh báo rủi ro thiên tai do mưa lớn.
Ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng lên cấp 3.
Cụ thể, trong ngày hôm nay, mưa lớn khiến nhiều tuyến đường dân sinh trên địa bàn huyện Kỳ Anh.
Hà Tĩnh ngập sâu, sạt lở, chia cắt nhà dân.
Địa phương đã cắm biển cảnh báo cấm người dân, phương tiện qua lại các đoạn đường bị ngập.
Để đảm bảo an toàn, Công an huyện Kỳ Anh yêu cầu người dân và phương tiện không lưu thông qua các tuyến đường này.
Trước diễn biến mưa lớn tiếp tục kéo dài, tỉnh Hà Tĩnh đã ban hành công điện ứng phó.
Yêu cầu lãnh đạo các địa phương theo dõi chặt chẽ, triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp.
Theo phương châm 4 tại chỗ nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân, hạn chế thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tại Quảng Bình, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở triển khai các phương án ứng phó.
Chủ động lực lượng phương tiện để hỗ trợ chính quyền địa phương và giúp đỡ nhân dân khi cần thiết.
Tuyên truyền vận động nhân dân chủ động các phương án phòng chống lũ lụt.
Không đi lại những nơi nguy hiểm có nguy cơ ngập lụt cao và sạt lở.
Tại tỉnh Quảng Trị, do mưa lớn kéo dài trong mấy ngày qua, nhiều khu vực ở vùng trũng bị ngập lụt cục bộ.
Riêng tại huyện Hải Lăng là địa phương thấp trũng nhất tỉnh nên một số tuyến đường liên thôn liên xóm bị ngập sâu.
Trong ngày hôm nay, hơn 2.000 học sinh không thể tới trường.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn, ngập lụt trong những ngày tiếp theo.
Huyện Hải Lăng chỉ đạo các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết.
Và chủ động các biện pháp ứng phó nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Cơn mưa lớn kéo dài từ sáng nay khiến nhiều tuyến đường ở thành phố Đà Nẵng ngập sâu trong biển nước.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã thông báo cho học sinh, sinh viên.
Trung học phổ thông, trung học cơ sở và tiểu học không học bán trú trên toàn thành phố nghỉ học chiều nay.
Trong khi đó, vào đầu giờ chiều nay, một đoạn ta luy dương trên đèo Hải Vân.
Địa phận Đà Nẵng tại km 905+600 bị sạt lở.
Điểm sạt lở này cũng chính là vị trí bị sạt lở do mưa bão vào năm ngoái.
Ngoài đất đá gây tràn lấp mặt đường, các khung sắt gia cố ta luy dương cũng đổ sập xuống mặt đường.
Gây tắc đường hoàn toàn.
Hiện lực lượng chức năng đã có mặt tại vị trí sạt lở để điều động phương tiện chuyên dụng.
Chuẩn bị dọn dẹp sau khi mưa ngớt.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã có mặt để phân luồng giao thông.
Không cho người và phương tiện lên đèo Hải Vân.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng tổ chức chốt chặn.
Không cho phương tiện lên đèo từ phía Bắc.
Trước tình hình mưa lũ tại khu vực miền Trung hiện nay.
Bộ Công an đã có công điện gửi thủ trưởng các đơn vị và giám đốc công an các tỉnh để chủ động ứng phó.
Công điện yêu cầu công an các đơn vị địa phương nắm chắc tình hình để kịp thời ứng phó, phát hiện.
Xử lý các hành vi lợi dụng thiên tai vi phạm pháp luật, bảo đảm tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở.
Bố trí lực lượng cảnh sát giao thông, công an xã hướng dẫn phân luồng, cắm biển cảnh báo.
Bảo đảm an toàn giao thông, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua các ngầm tràn.
Khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Thực hiện tốt công tác 4 tại chỗ, chủ động các phương án phòng chống thiên tai.
Bảo đảm an toàn về tính mạng, sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ.
Và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Đẩy mạnh công tác hướng dẫn tuyên truyền người dân nhận biết về dấu hiệu.
Nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét, kỹ năng ứng phó khi có sự cố.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Thông tin kịp thời về tình hình mưa lũ và hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Trong phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Hiện các nhà thầu đang đẩy nhanh tiến độ thi công để kết nối cầu bộ hành với các ga trên cao.
Ban quản lý đường sắt đô thị cho biết dầm cầu bộ hành đầu tiên của tuyến metro số 1.
Sẽ chính thức được lắp đặt vào tháng 11 năm 2024.
Thưa quý vị và các bạn, sau lưng tôi đây là cầu bộ hành ga khu công nghệ cao.
Một trong 5 vị trí cầu bộ hành gồm ga Tân Cảng, Rạch Chiếc, Phước Long, Bình Thái và ga khu công nghệ cao.
Đây là các vị trí được các nhà thầu đang tập trung thi công trong nhiều tháng nay.
Đến nay, thân trụ và vế thang của các cầu bộ hành tại 5 vị trí trên đã hoàn thành.
Hiện nay đơn vị thi công đã đúc xong 3 trên tổng số 86 dầm cầu bộ hành.
Và dự kiến sẽ bắt đầu tiến hành lắp đặt dầm cầu tiếp theo trong đầu tháng 11 năm 2023.
Theo Ban Quản lý Đường sắt Đô thị tuyến Metro số 1, đến nay đã đạt 96,25% tổng khối lượng dự án.
Dự kiến hoàn thành xây dựng vào cuối năm 2023 và đưa vào khai thác thương mại trong đầu năm 2024.
Hạng mục cầu bộ hành sẽ hoàn thiện đồng bộ với công tác vận hành tuyến metro số 1.
Tổ công tác liên ngành do lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải làm tổ trưởng cùng đại diện công an thành phố.
Hồ Chí Minh và các sở ban.

Về công tác đảm bảo an toàn, trật tự giao thông ở khu vực cảng Cát Lái.
Khu vực cảng Cát Lái trong thời gian qua có chiều hướng gia tăng ùn tắc giao thông.
Chủ yếu là về sự cố hạ tầng, tình trạng vá vỏ trên các tuyến đường xung quanh.
Dự báo từ nay đến cuối năm, sản lượng hàng hóa khu vực cảng Cát Lái sẽ tiếp tục tăng.
Nhiều công trình giao thông trọng điểm tại khu vực xây dựng đồng loạt nên tình hình giao thông sẽ phức tạp hơn.
Do đó, tổ công tác đề nghị các đơn vị liên quan phải cử người tham gia tổ công tác liên ngành gồm.
Tổ công tác cát lái, nhóm phản ứng nhanh cát lái và gửi về Sở Giao thông Vận tải tổng hợp.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Đồng thời, đề nghị Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm.
Khắc phục kịp thời bất cập tại các dự án thuộc thẩm quyền quản lý.
Trung tâm Quản lý Hạ tầng Giao thông Đường bộ có trách nhiệm đẩy nhanh việc xây dựng dự án mở rộng.
Đường Lê Phụng Hiểu, gần cảng Cát Lái, phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng phương án bố trí.
Làn dừng khẩn cấp trên các tuyến đường đủ điều kiện, rà soát các điểm mở giải phân cách trên đường Nguyễn Thị Định.
Đoạn từ vòng xoay Mỹ Thủy đến phà Cát Lái để đề xuất phương án điều chỉnh phù hợp.
Thưa quý vị, tình hình mưa lớn ở miền Trung liên tục được dự đoán cực đoan khi tổng lượng mưa.
Các ngày từ 13 đến 15 có nơi sẽ lên đến 700 mm. Người dân từ Hà Tĩnh đến Quảng Nam cần chủ động.
Ứng phó với thiên tai phức tạp, trong đó thì hàng nghìn học sinh đã được cho nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Cụ thể, trong ngày hôm nay, mưa lớn khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn huyện Kỳ Anh của tỉnh Hà Tĩnh.
Ngập sâu sạt lở. Để đảm bảo an toàn, công an huyện Kỳ Anh đã yêu cầu người dân và phương tiện.
Không lưu thông qua các tuyến đường này. Tỉnh Quảng Bình cũng đã thành lập và kích hoạt lực lượng.
Xung kích ứng phó mưa lũ tại chỗ cấp cơ sở. Theo thống kê, huyện Minh Hóa có 70 điểm.
Nguy cơ bị sạt lở đất, lũ ống, lũ quét nguy hiểm. Khoảng gần 2.000 người dân nằm trong diện di rời.
Nếu mưa lớn, lũ quét kéo dài.
Trong khi đó, nhiều khu vực vùng trũng ở tỉnh Quảng Trị cũng đã bị ngập lụt cục bộ.
Riêng tại huyện Hải Lăng, địa phương thấp nhất của tỉnh, một số tuyến đường liên thôn liên xóm đã bị ngập sâu.
Nên trong ngày hôm nay hơn 2.000 học sinh không thể đến trường.
Để ứng phó với mưa lũ, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã phát thông báo yêu cầu.
Các trường trên địa bàn cho học sinh nghỉ học từ chiều ngày 13 tháng 10, chính quyền địa phương đã tổ chức.
Chặn một số đoạn đường ngập sâu đảm bảo an toàn cho người dân.
Do mưa lớn kéo dài nên chiều nay tại km 900.
Địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng đã bị sạt lở ta luy dương.
Khiến cho hàng trăm khối đất đá tràn xuống đường đèo, ách tắc giao thông.
Đất đá từ núi ào xuống, kéo theo các khung sắt gia cố ta luy dương.
Tại vị trí này cũng bị đổ sập, lấp mặt đường, gây tắc đường hoàn toàn.
Đây cũng chính là điểm đã xảy ra sạt lở do mưa bão năm 2022.
Hiện lực lượng chức năng đã điều động phương tiện chuyên dụng đến tại hiện trường sạt lở.
Các phương tiện trên quốc lộ 1 theo hướng Đà Nẵng Huế và ngược lại.
Tạm ngừng lưu thông qua đèo Hải Vân và được phân luồng đi qua hầm đường bộ Hải Vân. Thưa quý vị, tại tuyến đường dẫn lên đèo Hải Vân, lực lượng
Chức năng đã tiến hành thiết lập hai chốt chặn cứng như thế này và tất cả các phương tiện thì đều bị cấm không cho lưu thông qua đèo. Trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp phối hợp với công an phường Hòa Hiệp Bắc.
Bố trí lực lượng tổ chức phân luồng, không cho người và phương tiện lên đèo.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã tổ chức chốt chặn.
Không cho phương tiện lên đèo từ phía Bắc.
Phía công an phường là phối hợp với trạm cảnh sát giao thông cửa ô Hòa Hiệp.
Cùng với lực lượng của nhân viên công ty đèo Cả phối hợp chốt chặn tại chân đèo Hải Vân.
Hướng dẫn cho các xe phương tiện là không qua đèo, mình yêu cầu quay đầu xe hoặc là đi vào hầm để đảm bảo an toàn.
Hiện lực lượng chức năng vẫn chưa triển khai khắc phục sạt lở do mưa lớn kéo dài.
Các tổ chốt chặn được duy trì 24 trên 24 để hướng dẫn, cảnh báo phương tiện.
Người dân và phương tiện cần cập nhật thông tin thời tiết để có hướng di chuyển an toàn.
Gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích, 16 đối tượng trú tại huyện Thanh Liêm.
Và thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Các đối tượng khai do có mâu thuẫn nên ngày 24 tháng 9 đã tập hợp thành nhóm.
Mang theo nhiều hung khí nguy hiểm, không đội mũ bảo hiểm, đi với tốc độ cao, lạng lách.
Đánh võng, nẹt pô, rú còi, rượt đuổi nhau trên nhiều tuyến đường thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Mục đích là gây dối trật tự công cộng và để thị uy giữa các nhóm đối tượng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng tỷ đồng rồi trốn truy nã, Nguyễn Minh Mẫn là nhân viên Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam.
Chi nhánh tại Quảng Ngãi vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Theo điều tra, Mẫn đã đưa ra nhiều thông tin gian dối về việc đáo hạn ngân hàng để các bị hại tin tưởng đưa tiền cho mình vay mượn.
Để tạo lòng tin, thời gian đầu đối tượng trả tiền lãi và tiền gốc đầy đủ.
Tuy nhiên sau đó đối tượng đã đưa ra những gói đáo hạn không có thật để tiếp tục huy động vốn rồi chiếm đoạt, bỏ trốn khỏi địa phương.
Hàng chục người dân đã tố cáo Mẫn lừa đảo hàng chục tỷ đồng.